Hôm nay, việc khai thác lúa ma không còn là kế sinh nhai.
Mà là một công việc bảo tồn cho những thế hệ mai sau.
Biết được những ngày gian khổ của cha ông ngày xưa.
Đã tồn tại và xây dựng mảnh đất này trù phú từ cây lúa kỳ lạ này đây.